Công an tỉnh và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Nghệ An đã triệu tập đối tượng Phạm Văn Hoàn.
Sinh năm 1994 ở xóm 6, xã Nghĩa An, huyện Nghĩa Đàn.
Vì hành vi tung tin sai sự thật lên mạng xã hội và gây hoang mang dư luận. Trước đó vào ngày 4 tháng.
Tháng 12 năm 2019, đối tượng Phạm Văn Hoàn đăng tải hình ảnh kèm thông tin lên Facebook cá nhân.
Với nội dung người ăn xin mặt đen đã xuất hiện tại xã Nghĩa An, huyện Nghĩa Đàn.
Đây là hành vi đưa tin sai sự thật, gây bất an dư luận.
Làm việc với cơ quan chức năng, Phạm Văn Hoàn thừa nhận thông tin đưa lên mạng là hoàn toàn sai sự thật.
Sở Thông tin và Truyền thông đã yêu cầu Phạm Văn Hoàn gỡ bỏ thông tin trên.
Và đăng thông tin cải chính trên Facebook cá nhân.
Hành vi đăng thông tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận của Hoàn có khung xử phạt hành chính từ 10 đến 15 triệu đồng.
Các hành vi nguy hiểm hơn sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.